Là một tỉnh nằm ở vị trí trung tâm của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Nhưng 3 năm trở lại đây, việc thu ngân sách của tỉnh Đồng Nai trở nên khó khăn.
Thậm chí có năm không đạt chỉ tiêu trung ương giao.
Đây là điều chưa từng có trong tiền lệ đối với tỉnh Đồng Nai.
Nếu những năm trước đây, Hải quan Đồng Nai, đơn vị phụ trách hai địa bàn tỉnh Đồng Nai và Bình Thuận.
Luôn vượt chỉ tiêu được giao về thu ngân sách.
Tuy nhiên, thời điểm này chỉ còn 15 ngày nữa là hết năm 2023.
Mục tiêu thu 18.600 tỷ đồng được giao vẫn chưa hoàn thành.
Và mà khi mà doanh nghiệp Việt Nam sản xuất ra là chính vì vậy chúng ta mới hụt giảm cái tiền thuế. Năm 2019, Đồng Nai được giao thu ngân sách nhà nước gần 55.000 tỷ đồng.
Tăng 8% so với cùng kỳ năm hai.
Năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đến ngày mười tháng 12, tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn.
Mới được hơn 50.000 tỷ đồng, đạt 92% so với dự toán.
Do đó, địa phương đang nỗ lực triển khai các giải pháp quyết liệt.
Trong những ngày còn lại của năm 2019 để thu đạt ngân sách trung ương giao.
Thu nội địa là từ cái kinh tế đấy, thuế phí ấy.
Thì chúng ta chưa đạt được cái dự toán được Quốc hội giao.
Và hai nữa là cái tốc độ tăng trưởng của cái khu vực này thì còn thấp hơn.
So với cái mức bình quân chung.
Việc Đồng Nai thu ngân sách đạt kế hoạch sẽ góp phần rất lớn cho thu ngân sách của cả nước.
Đồng thời giúp cho địa phương được trích lại một phần để có đủ nguồn lực cho phát triển của địa phương.
Tạo đà phát triển kinh tế xã hội cho những năm tiếp theo.